Điều này đã tạo cơ hội cho hoạt động tín dụng đen ngày càng trở nên sôi động, đặc biệt là vào thời điểm cuối năm.
Là một điểm nóng về tín dụng đen, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk luôn kiên quyết để đấu tranh loại tội phạm này.
Mới đây nhất, chỉ trong một ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã triệt xóa 3 nhóm đối tượng tín dụng đen.
Cụ thể nhóm thứ nhất gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ.
Quốc Anh, Trương Thành Công đều trú tại Ea Kra, tỉnh Đắk Lắk.
Nhóm này do Hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã Cư E Pư, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để hoạt động.
Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay với lãi suất là 360% một năm, với tổng số tiền giao dịch lên trên 500 triệu đồng.
Em lên Buôn Mê hoạt động tín dụng đen cho vay khoảng tầm giữa tháng 4 năm 2021.
Cho vay theo hình thức trả.
Góp theo ngày, ví dụ như khách vay 5 triệu nhưng em sẽ cắt 5% phí và đóng luôn ngày hôm đó là khách hàng sẽ cầm về 4,5 triệu.
4,5 triệu và đóng tiếp mỗi ngày 250 ngàn trong vòng 24 ngày nữa.
Nếu như khách hàng không có khả năng chi trả hoặc không trả thì em sẽ gọi điện chửi bới và đe dọa nhằm mục đích thu hồi vốn.
Phương thức quảng cáo của em là rải tờ rơi trên các cung đường ở địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau khi khách hàng gọi vào số điện thoại, chúng em sẽ xuống nhà xác minh và xem khả năng chi trả của khách hàng và cho khách hàng vay số tiền khách hàng cần vay.
Hai nhóm còn lại đều là các đối tượng từ các tỉnh phía Bắc và thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, thuê nhà trọ để hoạt động tín dụng đen với lãi suất là 365% một năm.
Bước đầu đã xác định các đối tượng trên cho hơn 77 người vay với số tiền giao dịch khoảng gần 2 tỷ đồng.
Em từ ngoài Bắc vào.
Em vào đây làm cho vay góp.
Đến hôm nay là được hơn một tháng rồi.
Em thu tổng tiền lợi là được hơn 80 triệu, 47 người vay.
Với lãi suất cắt cổ, những nhóm cho vay tín dụng đen này có thể kiếm được một khoản lời vô cùng lớn.
Bởi vậy các đối tượng đã bày ra đủ chiêu trò và thủ đoạn nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Đồng thời khiến nhiều nạn nhân tiếp tục sập.
Bẫy tín dụng đen.
Thời điểm hiện tại, lợi dụng những ưu điểm của công nghệ cùng khó khăn về tài chính của không ít người dân.
Các đối tượng luôn tìm mọi cách để tiếp cận người vay tiền nhằm trục lợi bất chính.
Đây là nguyên nhân cho sự ra đời của các hình thức vay tiền online.
Đặc biệt trên không gian mạng, các hình thức cho vay trực tuyến, vay online cũng trở nên tinh vi hơn.
Khi có sự chuyển đổi.
Hoạt động âm thầm, len lỏi để tìm kiếm khách hàng.
Để qua mắt lực lượng chức năng, nhiều app cho vay đã đổi tên như U vay, đổi thành E vay.
Xe tiền nhanh thành ví vay nhanh, hoặc một số app đã co cụm lại như app ví tò mò, vay 40 hay là vay vui vẻ.
Người đi vay đến thời hạn đóng lãi, nếu không trả được lãi thì lại tiếp tục được đối tượng chỉ hướng đến những cái ép khác.
Những trang web khác để vay tiền để trả tiếp nối.
Tiếp nối cái khoản vay dẫn đến cái tình trạng là lãi chồng lãi.
Đồng thời trên các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook cũng tràn lan những quảng cáo cho vay tiền.
Theo đó, các thủ tục vay tiền cũng đã được giản lược khi không cần thế chấp tài sản, giấy tờ tùy thân.
Mà thay vào là người vay có thể sử dụng hình ảnh khỏa thân của chính mình để vay mượn.
Mục đích yêu cầu ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ trả tiền cho mình.
Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu.
Bên cạnh việc cho vay với lãi suất cao, các đối tượng hoạt động tín dụng đen này còn đưa ra nhiều thủ đoạn.
Chiêu trò nhằm đẩy con mồi vào chiếc bẫy được giăng sẵn như các hình phạt nhằm kiếm thêm lời.
Với trường hợp người vay này do lỡ vay 200 triệu đồng với lãi suất hơn 360% một năm.
Và sau đó mặc dù đã lo đủ số tiền trả nợ, nhưng các đối tượng cho vay tìm cách không nhận tiền.
Từ đó chúng buộc.
Người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu nộp phạt, nếu không chúng liên tục đe dọa, khủng bố tinh thần.
Sau khi dẫn dụ được con mồi, các đối tượng cho vay nặng lãi tiếp tục không từ một thủ đoạn nhằm ép bức các nạn nhân trả nợ.
Theo đó, nhẹ thì chửi bới, ăn vạ, nặng thì đe dọa.
Đánh sập rồi xiết nợ, tổ chức cưỡng đoạt.
Thủ đoạn hoạt động tín dụng đen này tương đối tinh vi, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn và tâm lý bất an trong quần chúng nhân dân.
Đến cái thời hạn trả nợ thì các đối tượng này sẽ gọi điện nhắc nợ, gọi điện cho người thân, bạn bè là nói những cái lời lẽ rất là khó nghe, bức xúc.
Và có thể là ghép những cái hình ảnh, thông tin bịa đặt.
Nhọ cái người đi vay và đăng lên các cái tài khoản xã hội, nhắn tin cho bạn bè để làm sao gây sức ép cho người trả nợ.
Ngoài ra thì các đối tượng này cũng sử dụng các đối tượng lưu manh côn đồ.
Trong trường hợp mà cái người đi vay mà cố ý chây ỳ không trả nợ.
Thì các đối tượng này có thể là các đối tượng nghiện, các đối tượng có tiền án tiền sự sẽ đến nơi làm việc, nơi ở của đối tượng để mà gây sức ép trả nợ.
Ma trận tín dụng đen vẫn phức tạp trong mùa dịch.
Khi cơ quan chức năng đấu tranh, bóc gỡ quyết liệt.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động với phương thức thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo trước những lời mời chào, quảng cáo hấp dẫn về hình thức, thủ tục cho vay của các đối tượng.
Bởi thực chất đây chính là những cái bẫy đã đẩy nhiều người vào hoàn cảnh khốn cùng.